Mở đầu là thông tin cập nhật về phiên tòa xét xử đường dây mua bán vận chuyển hơn 216 kg ma túy.
Bị cáo người Hàn Quốc cùng 16 đồng phạm bị phạt tử hình.
Đây là vụ án ma túy có số bị cáo bị tử hình nhiều nhất từ trước cho đến nay tại tp hcm.
Sau 4 ngày xét xử, Tòa gia đình và người chưa thành niên Tòa án Nhân dân tp hcm.
Tuyên phạt Kim Song Sik, 63 tuổi, người Hàn Quốc và Kang Seon Hak, 30 tuổi, người Hàn Quốc.
Li Tianguan, 58 tuổi, người Trung Quốc, đều cùng mức án tử hình về tội vận chuyển trái phép chân ma túy.
Là người có vai trò cầm đầu, Lê Hồng Vũ, 36 tuổi, nhận mức án tổng hợp là tử hình về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Bốn bị cáo khác bị tuyên phạt mức án tổng hợp là tử hình về các tội vận chuyển, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba bị cáo lĩnh án tù trung thân, riêng bị cáo Lê Thành Nghĩa lúc phạm tội chưa thành niên, lĩnh 15 năm tù.
Sát hại vợ rồi giấu xác trong bao tải, Nguyễn Văn Tám, 36 tuổi đã bị bắt giữ.
Vào chiều ngày 11 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Tám về tội giết người.
Tại cơ quan điều tra, Tám khai nhận vào ngày 6 tháng 11, giữa Tám và vợ xảy ra mâu thuẫn.
Nên đã.
Dùng tay bịt miệng vợ, đẩy nạn nhân xuống giường rồi dùng chiếc quần vải của con gái xiết quanh cổ vợ cho đến khi nạn nhân tử vong.
Để che giấu hành vi, Tám đã mua bao tải và túi ni lông bọc xác vợ giấu dưới gầm giường.
Đối tượng đem chiếc điện thoại của vợ đi bán rồi mua vé máy bay trốn vào tp hcm.
Thưa quý vị và các bạn, như chúng tôi đã đưa tin trong các bản tin thời sự trước.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế vừa phá thành công chuyên án tổ chức mang thai hộ và mua bán mô nội tạng cơ thể người.
Theo cơ quan điều tra công an tỉnh cho biết đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất từ khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Và mua bán mô nội tạng cơ thể người có phạm vi toàn quốc.
Từ năm 2018, đối tượng Trần Tuấn Anh trú tại tỉnh Hà Nam đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Vào khoa thận để tìm kiếm bệnh nhân có nhu cầu ghép thận, để lại số điện thoại.
Và giao giá một quả thận từ 800 triệu đến 1 tỷ 300 triệu đồng.
Tuấn Anh tìm người có nhu cầu bán thận qua.
Gian là Trần Việt Thành.
Mỗi trường hợp bán thận thành công, Tuấn Anh chi trả cho Thành từ 100 triệu đến 110 triệu đồng.
tuấn anh tìm người có nhu cầu bán thận thành công tuấn anh chi trả cho thành từ một trăm linh triệu đến một trăm mười triệu đồng

Sau đó một thời gian thì em được bệnh nhân trả cho là 200 triệu.
Rồi em về quê trả nợ ở quê.
Xong còn dư khoảng hơn 20 triệu thì em lấy em để đi vô thành phố Huế.
Vô lại Huế rồi tình cờ gặp anh Tuấn Anh với chị Trinh.
Anh cho anh kêu em đưa bệnh nhân đi khám.
Một ca khám xong xuôi đến ký pháp lý rồi thì anh cho anh trả 5 triệu.
Còn sau này ấy nếu mà anh ấy có thì em cho thêm nữa.
Ngoài ra trong chuyên án này, lực lượng công an còn phát hiện thêm hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu Hà.
Chú tại Quảng Bình và Nguyễn Văn Ninh chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Từ tháng 7 năm 2020, Hà và Ninh đến Bệnh viện Đa khoa Trung ương Huế.
Tìm người có nhu cầu ghép thận để môi giới.
Mua bán ghép thận.
Mỗi ca ghép thận có giá từ 900 triệu đến 1 tỷ 300 triệu đồng.
Trong số tiền trên, người hiến thận được nhận 450 triệu.
Các chi phí liên quan đến khám chữa bệnh, tiền phẫu thuật, nuôi ăn khoảng 450 triệu đồng.
Sau khi trừ các khoản, đối tượng Hà và Ninh thu lợi khoảng 100 triệu đồng.
Cho mỗi ca môi giới ghép thận thành công.
Từ tháng 4 năm 2022, tôi có nhận làm bà thành công 3 ca.
Với mức giá 2 ca đầu tiên.
Hai ca là 1 tỷ và một ca còn lại là 1 tỷ 3 không có bảo hiểm.
Người hiến tôi tìm được một người là trên mạng, một người là của một bạn đi hiến về giới thiệu.
Và một người nữa tôi mua từ môi giới còi khác.
Hiện công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Trương Thị Thùy Trinh, Trần Việt Thành về tội mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Khởi tố 4 bị can đối với Trần Tuấn Anh, Trần Việt Thành, Nguyễn Thị Thu Hà.
Nguyễn Văn Ninh về tội mua bán chiếm đoạt mô.
Hoặc bộ phận cơ thể người.
Trong thời gian tới thì đơn vị của chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nắm chắc cái tình hình.
Để mà phát hiện các loại tội phạm thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật để xử lý nghiêm.
Đồng thời cũng phối hợp với các đơn vị chức năng để mà hoàn thiện tham mưu.
Các văn bản quy phạm pháp luật để mà bịt kín các cái kẽ hở, các cái đối tượng vi phạm.
Đây là vụ án tổ chức mang thai hộ lớn nhất khu vực.
Miền Trung Tây Nguyên và mua bán mô, nội tạng cơ thể người có phạm vi toàn quốc.
Vụ án được công an tỉnh Thừa Thiên Huế triệt phá trong những tháng cuối năm 2000.
Thể hiện sự quyết tâm, không khoan nhượng của lực lượng công an.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng Lê Văn Quyết ép con nợ phải đưa căn cước công dân và một clip khỏa thân tự quay thì cho vay tiền.
Công an tp Tân Uyên, tỉnh Bình Dương vừa ra quyết định tạm giữ đối tượng Lê Văn Quyết.
Trú tại huyện Chư Sê, tỉnh Gia Lai để điều tra và làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng.
Trong giao dịch dân sự và cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, đối tượng Quyết cho một người phụ nữ vay với số tiền 50 triệu đồng.
Với lãi suất 200% một năm và yêu cầu chị này phải quay lại video clip khỏa thân gửi cho Quyết.
Đến khi bị hại không còn khả năng chi trả tiền gốc và lãi thì Quyết sử dụng đoạn video clip.
Đăng lên mạng xã hội để đe dọa buộc bị hại phải trả tiền.
Làm việc với cơ quan điều tra, Quyết thừa nhận.
Về hành vi phạm tội và đã có thu lợi bất chính là số tiền 30 triệu đồng.
Thưa quý vị, qua tin tố giác của người dân, vào trưa ngày 11 tháng 11.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với Công an huyện Chợ Gạo.
Đã kiểm tra và bắt quả tang 21 đối tượng đang tổ chức đá gà và đá gà ăn thua bằng tiền.
Trên phần đất của Võ Thành Quốc trú tại xã Bình Ninh, huyện Chợ Gạo.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ 6 con gà, 28 cặp cửa.
một điện thoại di động.
Xe mô tô, hai xe ô tô và hơn 330 triệu đồng cùng nhiều vật dụng có liên quan.
Bước đầu Võ Thành Quốc khai nhận cho các đối tượng khác tổ chức đá gà để lấy tiền sâu.
Hiện vụ việc vẫn đang được điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng về hành vi mua bán và tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy tại quán karaoke.
Qua kiểm tra quán karaoke.
86 thuộc phường An Sơn, tổ công tác công an thành phố Tam Kỳ đã phát hiện và bắt giữ ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Hữu Tín, Phan Đình Thiệt và Lê Thị Minh Thuy về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 0,28 gam ma túy loại ketamin và bộ dụng cụ sử dụng chất ma túy.
Tiếp tục điều tra mở rộng, công an tp Tam Kỳ bắt giữ đối tượng Huỳnh Văn Duy là nhân viên quán New 86.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy cho nhóm đối tượng trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Tam Kỳ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam.
Đối với bốn đối tượng để tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội đã triệu tập chủ tài khoản Facebook.
Mang tên Nguyễn Viết Tuấn Anh để làm rõ về hành vi có dấu hiệu lợi dụng mạng xã hội.
Để vu khống, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác và làm rõ trách nhiệm của quản trị viên hội nhóm.
From Sơn Đồng và Sơn Đồng 2.
Trước đó, chủ tài khoản Nguyễn Viết Tuấn Anh đăng thông tin trên hội nhóm mạng xã hội phản ánh.
Một doanh nghiệp bán xăng lậu gây thiệt hại cho tài sản của người dân ở một số xã quanh khu vực Sơn Đồng.
Bài viết có nhiều bình luận tiêu cực gây hoang mang cho người dân.
Ngay khi có thông tin, lực lượng chức năng đã cử cán bộ xác minh tại cửa hàng xăng dầu Sơn Đồng.
Nhưng không phát hiện dấu hiệu bất thường trong chất lượng xăng dầu bán ra.
Trước đó, lực lượng chức năng cũng thường xuyên tiến hành kiểm tra hoạt động xăng dầu trên địa bàn.
Nhưng không phát hiện vụ việc kinh doanh xăng dầu nhập lậu cũng như chưa nhận được phản ánh nào của người dân.
Về việc phương tiện bị hư hỏng do đổ xăng dầu tại cây xăng Sơn Đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hoài Đức cho hay khi đủ căn cứ sẽ xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đến khuya ngày 11 tháng 11, các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã khống chế được đám cháy sau hàng giờ nỗ lực dập lửa tại một công ty nằm trên đường Bế Văn Cẩm.
Phường Tân Kiểng, quận 7, tp hcm.
Thông tin ban đầu vào khoảng 19 giờ, người dân phát hiện hỏa hoạn xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ Đức Thành, địa chỉ 37/5 Bế Văn Cẩm nên hô hoán tìm cách dập lửa và báo cho cơ quan chức năng.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ từ 5 đơn vị đến hiện trường dập lửa.
Đến 21 h 50 phút cùng ngày, ngọn lửa đã bị khống chế.
Thiệt hại cháy là vào khoảng 2.000 m hai diện tích công ty cùng nhiều trang thiết bị và hiện nguyên nhân vụ cháy thì vẫn đang được điều tra làm rõ.
Sáng nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện bắt giữ đối tượng Thạo Nao Ly.
Chú tại tỉnh Hùa Phan Lào đang vận chuyển 2 kg thuốc phiện và 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Nhận được tin báo có đối tượng vận chuyển ma túy qua khu vực xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Lực lượng chức năng đã triển khai phương án bắt giữ.
Tuy nhiên, đối tượng đã sử dụng dao nhọn.
Chống trả quyết liệt. Với quyết tâm trấn áp tội phạm, bộ đội biên phòng Thanh Hóa đã bắt giữ được Thạo Nao Ly cùng với tang vật gồm 2 kg thuốc phiện và 1.000 viên ma túy tổng hợp.
Thảo Nao Ly khai nhận vận chuyển số ma túy trên để bán cho một đối tượng người Việt Nam.
Với hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, ba đối tượng là Đặng Tuấn Linh, Trần Văn Nhớ và Lê Trung Hiếu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Liên quan đến.
Vụ việc Lê Quốc Hưng, Trần Thị Ngọc Phụng và Lê Uyên Nhi bị cơ quan công an lập hồ sơ về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Linh điều khiển xe ô tô chở Nhớ, Hiếu, Hưng, Phụng và Nhi lưu thông trên quốc lộ 20.
Khi đến địa phận xã Phú Tân, huyện Định Quán thì bị lực lượng công an tiến hành kiểm tra ma túy và nồng độ cồn.
Qua test nhanh ma túy phát hiện Linh dương tính, tiến hành kiểm tra trong xe ô tô do Linh điều khiển.
Lực lượng công an phát hiện một gói ma túy có trọng lượng hơn 40 g và một bộ dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra cả 6 đối tượng đều cho kết quả dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, cùng với sự bùng nổ của Internet, mạng xã hội, hoạt động cho vay lãi nặng qua các nền tảng điện tử.
Đang dần thay thế phương thức cho vay lãi nặng truyền thống.
Chỉ bằng một cuộc gọi điện thoại hay một vài dòng tin nhắn với bản chụp một loại giấy tờ tùy thân.
Hoặc là số điện thoại cá nhân đăng ký tài khoản Zalo.
Là người cần có thể vay được tiền.
Vay tiền từ các tổ chức tín dụng hợp pháp thì người vay phải thực hiện thủ tục chặt chẽ và phải có thế chấp.
Thế nhưng vay nóng, vay nặng lãi qua tổ chức tín dụng đen thì lại dễ dàng và nhanh chóng.
Tuy nhiên, như chúng tôi vẫn khuyến cáo, càng dễ dàng thì hiệu quả càng khó lường.
Do ảnh hưởng của Covid-19, công việc khó khăn, không bảo đảm chi tiêu.
Bà Ngô Thị Hương phải hai lần vay tiền nóng qua nhóm tín dụng đen.
Chậm trả nợ, bà liên tục bị đối tượng cho vay là Trần Văn Ngữ tấn công, khủng bố tinh thần.
Nhiều người dân đã tham gia các gói vay của các nhóm tín dụng đen.
Với lãi suất cao gấp nhiều lần lãi suất của ngân hàng.
Họ dễ dàng rơi vào vòng xoáy lãi mẹ đẻ lãi con.
Tiền lãi phải trả thậm chí gấp nhiều lần số tiền gốc.
Câu nhử khách hàng bằng nhiều phương thức, thủ đoạn quảng bá bằng hình thức truyền thống.
Dán hoặc là phát tờ rơi, sử dụng mạng xã hội để câu nhử khách hàng.
Hoạt động tín dụng đen là nguyên nhân, điều kiện phát sinh nhiều loại tội phạm.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự xã hội.
Công an tp Hồ Chí Minh đã thành lập 10 tổ công tác đồng loạt ra quân tổng kiểm tra các cơ sở kinh doanh khắc dấu.
In ấn, làm biển quảng cáo, đồ chơi xe máy trên địa bàn thành phố.
Trong ngày đầu tiên kiểm tra, các tổ công tác đã kiểm tra 26 cơ sở kinh doanh.
Tại thời điểm kiểm tra, nhiều cơ sở trưng bày các biển số xe ô tô, xe máy không rõ nguồn gốc.
Không có quốc huy, trong đó có nhiều biển số xe được in cắt dán để can số.
Cụ thể có 7 cơ sở không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Bốn cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các tổ công tác đã tạm giữ 277 biển số xe mô tô và ô tô các loại không rõ nguồn gốc.
Theo Công an tp Hồ Chí Minh, hành vi trưng bày sản xuất biển số xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Là vi phạm pháp luật, đồng thời gián tiếp tiếp tay cho các đối tượng hoạt động vi phạm pháp luật.
Gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình điều tra truy bắt tội phạm, gây mất trật tự an toàn xã hội.
Xe tăng vật, xe vi phạm luật giao thông nhiều năm không có chủ đến xử lý nhận lại.
Trong khi đó, diện tích, điều kiện bảo quản tại các bãi trông giữ xe vi phạm giao thông thì có hạn.
Khiến cho nhiều phương tiện sau nhiều năm không được sử dụng trở nên cũ nát.
Đây là thực trạng đang diễn ra tại nhiều địa phương, ghi nhận của phóng viên tại thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Hai chiếc xe ô tô này được cơ quan công an xác định sử dụng biển số không do cơ quan chức năng cấp.
Thế nhưng gần 5 năm qua, đội cảnh sát giao thông trật tự công an thành phố Cẩm Phả nhiều lần thông báo yêu cầu lái xe tới làm việc.
Thế nhưng người vi phạm vẫn bặt vô âm tín.
Có ngày chúng tôi xử lý và tạm giữ đến 70 chiếc xe mô tô.
Và do đó thì cái kho bãi của chúng tôi thì cũng ở cái mức độ.
Nhiều trường hợp là những xe vi phạm như nồng độ cồn là nhiều xe là không đến lấy xe.
Nên chúng tôi là không biết xác định được là chủ phương tiện là ai.
Và cũng là thông báo nhưng mà nhiều người phương tiện là bỏ xe.
Nhiều chủ xe, người vi phạm bỏ xe không đến làm thủ tục xử phạt nhận lại.
Trong khi quy trình thanh lý xe vi phạm lại khá phức tạp.
Ngoài việc phải xác minh, giám định phương tiện là vô chủ, không đủ điều kiện sử dụng.
Cơ quan công an còn phải xin ý kiến của nhiều đơn vị khác.
Thời gian để hoàn tất thủ tục thanh lý những phương tiện này phải mất từ 2 đến 3 năm.
Để giải quyết tình huống, công an thành phố Cẩm Phả đã hợp đồng với một đơn vị thuê kho bãi.
Song các bãi trông giữ xe vi phạm vẫn luôn trong tình trạng quá tải.
Chúng tôi trông coi hợp đồng với bên công an là từ năm.
Vài ba năm đầu trước Covid đến năm 2019 chúng tôi chỉ trông coi khoảng độ 300 đầu xe.
Nhưng đến nay thì khoảng gấp 4, gấp 5 lần.
Từ 200-300 xe mà giờ đến 1.300 xe được nằm trên sân này.
Nên cái việc khó khăn của chúng tôi là thứ nhất là cái diện tích.
Thứ hai là an toàn về cháy nổ.
Quy trình thanh lý phương tiện kéo dài, trong khi việc phòng ngừa tác hại do chất thải.
Từ ắc quy, pin, đèn của các phương tiện cũ nát đến môi trường cũng đòi hỏi rất khắt khe.
Thực tế này yêu cầu lực lượng công an và các cơ quan liên quan cần phối hợp hiệu quả hơn nữa.
Để những khó khăn vướng mắc trong công.
Quản lý, thu giữ, đấu giá phương tiện vi phạm luật giao thông sớm được giải quyết.